Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn cho biết, lực lượng điều tra đã bắt tạm giam ba đối tượng.
Trong vụ việc chặt phá 41 cây gỗ nghiến trên địa bàn, dẫn đến việc hàng trăm mét khối gỗ quý bị chặt hạ.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can với tội danh.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Công an huyện đã bắt tạm giam trong vòng 4 tháng đối với ba đối tượng.
Gồm Bàn Phúc Tiến sinh năm 1990, Bàn Phúc Hùng sinh năm 2000 và Bàn Phúc Toàn sinh năm 1992.
Đều cùng trú tại thôn Đâng Bun, xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông.
Công an huyện Bạch Thông đang tiếp tục mở rộng điều tra, sớm đưa ra vụ án để xét xử theo quy định.